Sản xuất rau an toàn theo mô hình nhà lưới đã được triển khai thử nghiệm tại nhiều địa phương.
Cho thấy những kết quả tích cực của ngành nông nghiệp Việt Nam với hàng nông sản an toàn, chất lượng.
Tỉnh Thái Nguyên cũng đang tích cực đẩy mạnh thử nghiệm để nhân rộng mô hình này.
Mặc dù còn gặp nhiều khó khăn khi triển khai thực hiện.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thái Nguyên.
Từ nhiều năm về trước, gia đình ông Tô Công Minh ở xóm Đồng Niêng, xã Động Đạt, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Canh tác lúa và hoa màu theo phương thức truyền thống giống như bà con ở địa phương.
Nhưng đến nay, khi nhận thức được tầm quan trọng của việc sản xuất rau an toàn.
Gia đình ông đã bỏ số tiền đối ứng 40%. Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Phú Lương.
Hỗ trợ 60% để thử nghiệm mô hình nhà lưới sản xuất rau an toàn.
Trước tiên là nó đảm bảo cho người lao động.
Chúng tôi. Hai là trong bữa ăn hàng ngày là nó cũng yên tâm về một phần.
Muốn là sao là mình làm.
Lớn mạnh lên để trong cái không phải là riêng mình tôi.
Mà trong cả tất cả trong cái bữa ăn của bà con là nó được an toàn.
Trên cơ sở mô hình thì có cán bộ nông nghiệp.
Cũng như là cán bộ kỹ thuật khuyến nông ở cơ sở.
Luôn luôn theo dõi, giúp đỡ chủ hộ để sản xuất ra những loại rau an toàn.
Giúp cho gia đình sản xuất mà đem ra thị trường.
Được lòng tin đối với lại quần chúng nhân dân ở địa phương.
Còn tại xã Tiên Hội, huyện Đại Từ, mô hình nhà lưới này cũng đang được triển khai xây dựng cơ sở hạ tầng.
Và đầu tư trang thiết bị máy móc lên đến hàng tỷ đồng trên diện tích 5 hectare.
Theo đó, tại đây sẽ hình thành liên kết giữa việc hợp tác xã nông nghiệp Trung Na sản xuất.
Doanh nghiệp Tô Tây bao tiêu sản phẩm, góp phần tích cực vào chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Và xây dựng mô hình điểm ứng dụng công nghệ cao trên địa bàn.
Từ đó nâng cao thu nhập, tăng giá trị hàng nông sản.
Và góp phần vào quá trình xây dựng nông thôn mới của địa phương.
Tuy nhiên, trên thực tế, khi triển khai thì mô hình này đã gặp phải nhiều khó khăn và cần có bàn tay của nhà nước trong việc tạo cơ chế hỗ trợ. Đa phần là ruộng của nông dân nó manh mún, rồi hạ tầng sản xuất nông nghiệp của mình còn hạn chế, đường giao thông đi lại khó khăn.

Có thể thấy để tiến tới nền nông nghiệp sản xuất an toàn, bền vững.
Cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền của các ngành chức năng.
Để người nông dân hiểu được lợi ích khi sản xuất nông nghiệp sạch.
Ngoài ra, cần có những cơ chế chính sách hỗ trợ nông dân nhiều hơn nữa.
Trong sản xuất và ổn định thị trường để người dân yên tâm sản xuất.